Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Dự án luật này được tách ra từ luật giao thông đường bộ với thay đổi cơ bản là chuyển việc quản lý sát hạch cấp giấy phép lái xe từ Bộ Giao thông Vận tải sang Bộ Công an.
Thể hiện băn khoăn về việc chuyển nhiệm vụ quản lý sát hạch đào tạo giấy phép lái xe từ Bộ Giao thông Vận tải sang Bộ Công an.
Đại biểu Nguyễn Quốc Hận cho rằng, từ thực tiễn hoạt động của công tác quản lý đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe đang được Bộ Giao thông Vận tải tổ chức thực hiện tốt, thuận tiện, nhanh chóng.
Bên cạnh đó, đại biểu băn khoăn liệu khi chuyển nhiệm vụ sang Bộ Công an thì sẽ không còn giấy phép lái xe giả, tai nạn giao thông giảm.
Không nên hình sự hóa các vấn đề dân sự, cũng không nên tập trung quá quyền lực vào một số ngành, cơ quan, đơn vị, vì như thế dễ sinh ra tình trạng độc quyền, lạm quyền, đặc quyền đặc lợi.
Thực tế thời gian qua có nhiều trường hợp giả danh cán bộ ngành này ngành khác để lừa đảo, gây bức xúc trong xã hội hoặc lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình để che giấu, thậm chí là tham gia tội phạm, gây thiệt hại cho nhà nước và nhân dân hàng ngàn tỷ.
Trong khi đó, đại biểu Quách Thế Tản cho rằng việc chính phủ trình hai dự luật đã được thảo luận, đánh giá khách quan xuất phát từ yêu cầu thực tiễn, được sự đồng tình cao của các bộ, gắn trách nhiệm từng bộ cụ thể.
Trong đó, ngành công an có nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trong đó có đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe, còn ngành giao thông quy định về kết cấu hạ tầng giao thông.
Tôi cho đây cũng là cái điều phù hợp, nó đảm bảo tính hợp lý, đồng bộ và thống nhất, xuyên suốt và nhất quán từ khâu đào tạo, sát hạch, rồi thì cấp giấy phép lái xe và sau khi được cấp giấy phép lái xe cũng phải có cái quản lý. Và nó giải quyết được những cái vấn đề thực tiễn đặt ra hiện nay đòi hỏi phải tăng cường cái quản lý nhà nước về công tác này. Một số đại biểu cho rằng việc tách luật hay không tách luật không phải là việc quan trọng nhất, vấn đề là phải làm sao tạo ra khung pháp lý để bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản của người dân. Thấy có vấn đề gì hay như thế nào chính phủ cần điều chỉnh cũng phải có những.
Một số đại biểu cũng cho rằng việc tách luật không phải phân chia quyền anh, quyền tôi mà trên hết là xuất phát từ lợi ích quốc gia, dân tộc, xây dựng hình ảnh quốc gia văn hóa, văn minh, người dân sống và làm việc trong điều kiện tốt nhất.